Kỷ niệm 90 năm ngành truyền thống, ngành tuyên giáo của Đảng.
Tối qua, Ban Tuyên giáo Trung ương, Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam đã tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Giữ chọn niềm tin và tổng kết cuộc thi trắc nghiệm tìm hiểu 90 năm ngành truyền thống, ngành tuyên giáo của Đảng.
Tham dự chương trình có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chương trình nghệ thuật Giữ trọn niềm tin với các tiết mục múa hát, ca ngợi Đảng, ca ngợi Bác Hồ, tình yêu quê hương đất nước, con người.
Đã khắc họa toàn bộ quá trình hình thành và phát triển của ngành tuyên giáo, gắn với sự nghiệp đấu tranh cách mạng, giành độc lập dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trải qua 90 năm, dưới ngọn cờ vẻ vang của Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh và Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, công tác tuyên giáo đã có những công hiến xuất sắc.
Và trưởng thành vượt bậc qua các thời kỳ lịch sử cách mạng là niềm tự hào của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân và nhất là thế hệ những cán bộ đã và đang công tác trong ngành tuyên giáo.
Tại chương trình, ban tổ chức cũng đã tổng kết cuộc thi tìm hiểu 90 năm ngày truyền thống ngành tuyên giáo của Đảng và trao 16 giải nhất, 32 giải nhì, 80 giải ba, 128 giải khuyến khích với tổng trị giá giải thưởng là 474 triệu đồng.